Chỉ vài ngày là bắt đầu sexting, gợi dục bằng cách gửi hình ảnh sex, video clip. Im lặng lúc này không phải là vàng mà có lẽ là liều thuốc độc. Nếu càng im lặng, cam chịu, kẻ xấu càng được nước lấn tới. Im lặng không chấm dứt được quấy rối, nó thể hiện sự yếu thế của nạn nhân và cho thấy nạn nhân không có khả năng chống cự.
Điều đó lại càng nguy hiểm hơn.
Thay vì im lặng và cam chịu, nạn nhân cần dũng cảm và học cách lên tiếng, mạnh dạn tìm kiếm sự giúp đỡ, hỗ trợ của người thân.
Sự giúp đỡ đúng lúc, đúng cách sẽ phá tan mọi nguồn cơn, giúp nạn nhân tránh xa vào hố đen tâm lý do chịu tác động từ việc bị quấy rối các bạn nhé.
Hãy học các kỹ năng nhận diện và tự vệ trước khi bị quấy rối.
Chúc các bạn đủ mạnh mẽ, can trường, cần dũng cảm và học cách lên tiếng đúng lúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.